Cơ quan công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố 4 bị can về tội làm nhục người khác.
Sau vụ lột đồ người phụ nữ nghi do đánh ghen xảy ra trên địa bàn huyện Yên Phong.
Trước đó vào ngày 17 tháng 6, mạng xã hội xuất hiện clip được cho là người vợ đến nhà nhân tình đánh ghen.
Sau khi bị cô này nhắn tin thách thức.
Nhóm phụ nữ đã đến mắng chửi cô nhân tình và kéo cô gái ra giữa đường lột quần áo trên người cô này.
Mặc cho cô gái hết sức dãy dụa la hét.
Người phụ nữ nghi bị đánh ghen sau đó đã làm đơn tố cáo cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.